Tỉnh Cà Mau vừa được Thủ tướng Chính phủ quyết định phê duyệt danh sách các xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển và hải đảo giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, tỉnh Cà Mau có 11 xã nằm trong danh sách 291 xã đặc biệt khó khăn, vùng bãi ngang ven biển và hải đảo thuộc 23 tỉnh được hỗ trợ đầu tư.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn năm hai nghìn.
Theo quyết định này, Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân các tỉnh có xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển và hải đảo.
Chỉ đạo việc lập kế hoạch, phê duyệt và tổ chức thực hiện các dự án đầu tư đúng mục đích, đối tượng, nội dung hỗ trợ theo quy định hiện hành.